Trụ sở xã Cao Trĩ, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn có vốn đầu tư gần 9 tỷ đồng.
Được xây dựng từ tháng 9 năm 2014 và dự kiến sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng tháng 6 năm hai nghìn mười chín.
Tuy nhiên, khi đang xây dựng phần móng thì bị sạt lở nên phải dừng lại.
Gây thiệt hại cho nhà nước cũng như gây khó khăn cho cán bộ địa phương vì không có chỗ làm việc.
Đội ngũ cán bộ xã Cao Trĩ, huyện Ba Bể nhiều năm qua làm việc trong căn nhà cấp 4.
Chỉ rộng khoảng hơn 30 m hai, được xây dựng từ năm 1994, đến nay đã xuống cấp trầm trọng.
Ủy ban nhân dân xã đã phải mượn cơ sở vật chất của trạm y tế, trường tiểu học để làm việc.
Tháng 9 năm 2014, xã đã được đầu tư gần 9 tỷ đồng để xây dựng trụ sở.
Khu vực sườn đồi đối diện với trường mầm non xã được săn gạt để làm địa điểm xây dựng trụ sở xã.
Tuy nhiên, công trình đang được xây dựng phần móng thì xảy ra tình trạng sạt lở đất ở phía sau và hai bên.
Khối lượng đất rất lớn sạt lở xuống làm phần móng công trình bị đẩy ra khỏi vị trí ban đầu.
Nên chủ đầu tư là Ủy ban Nhân dân huyện Ba Bể đã cho dừng thi công từ cuối năm 2014 đến nay. Trong cái quá trình khảo sát thi công ấy, ở đây thì một thì theo khả quan của bản thân tôi thì cũng nhìn nhận là một là cái địa chất không đảm bảo, cái thứ hai.
Nữa là cái đơn vị mà khoan thăm dò địa chất là cũng chưa đến nơi, cho nên là trong quá trình thi công thì mới sạt lở.
Hiện nay Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đang giao cho Sở Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Phối hợp với Sở Xây dựng tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh giải quyết.
Tuy nhiên, điều mà người dân đang quan tâm là tới đây công trình tiếp tục được xây dựng.
Một số hạng mục sẽ phải dỡ bỏ để làm lại, thiệt hại này ai phải chịu trách nhiệm?
Vấn đề này cần được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn chỉ đạo cơ quan chức năng xác định rõ nguyên nhân.
Trách nhiệm của các bên liên quan, từ đó yêu cầu cá nhân, đơn vị có liên quan phải có trách nhiệm đối với những thiệt hại tại công trình.